Tổ chức lễ khai giảng năm học mới, thì năm nay các thầy cô giáo, phụ huynh học sinh nơi đây đang dồn sức để sơ tán tài sản của nhà trường đến nơi an toàn.
Sổ sách, máy tính, bàn ghế, dụng cụ học tập, tất cả đã và đang được đưa lên chỗ cao giáo.
Thầy cô giáo túc trực và làm việc suốt từ đêm hôm qua cho đến sáng ngày hôm nay.
Trước cái tình hình diễn biến phức tạp của mưa bão thì ban giám hiệu nhà trường đã bố trí lực lượng để túc trực 24 trên 24.
Và cho anh chị em là vận chuyển máy móc trang thiết bị bàn ghế lên tầng 2.
Và sau khi với cái phương án là sau khi lũ rút thì sẽ là tổ chức là dọn dẹp để khi mà có thể bắt đầu là học sinh đến trường được học.
Thì là học sinh sẽ bắt đầu học được an toàn.
Còn tại xã Đức Bồng, đến 9 giờ sáng ngày hôm nay, nước lũ dâng cao đã làm ngập lụt 4 nhà văn hóa.
trên bốn trăm linh hộ dân bị cô lập ba hecta hoa màu bị ngập trong nước lũ

Mặt trận các thôn đang kêu gọi người dân chia sẻ, hỗ trợ các gia đình bị ngập lũ di chuyển người, tài sản đến nơi an toàn.
Là hộ dân sống ở vùng thấp lụt, năm nào gia đình bà Nguyễn Thị Hồng ở thôn 2 xã Đức Bồng.
Cũng thấp thỏm lo lắng với công việc phòng chống và sơ tán tài sản.
Gia đình là ở cái vùng thấp lụt nhất đấy, ở xã Đức Bồng là thấp nhất á.
Rồi là chuẩn bị gia đình cũng chuẩn bị là tất cả đồ dùng là phải chuyển lên cao khỏi mà lên nước vô rồi là ăn trôi hết ý.
Đến 10 giờ sáng ngày hôm nay, trên địa bàn huyện Vũ Quang đã có trên 2.500 hộ dân bị cô lập do nước ngập các tuyến đường.
Ở Đức Liên, Đức Hương, Đức Giang, Đức Lĩnh, Đức Bồng, Hương Thọ, Sơn Thọ.
Có 8 hội quán thôn, 25 hộ dân ở xã Đức Hương, Đức Bồng đã bị ngập nước, 25 hecta hoa màu bị thiệt hại nặng.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng, một số trường học cũng đã bị nước ngập vào sân, sạt lở phía sau trường.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ đợt này, Ban chỉ huy phòng chống bão lụt huyện đã chỉ đạo các xã thị trấn phối hợp với công an, quân sự, biên phòng.
Chủ động thực hiện phương châm 4 tại chỗ để thông tin đến bà con nhân dân di dời các tài sản nơi con.
Người ở các cái vùng trũng thấp lên vị trí an toàn. Các trường học thì dừng khai giảng để đảm bảo an toàn.
Cho học sinh, rồi các giáo viên, các cơ quan đơn vị thì trực 24/24 để đảm bảo là di dời các cái tài sản của các cơ quan đơn vị được an toàn.
Cảnh giới ở các cái địa điểm mà có nguy cơ bị ngập lụt để người giao thông, các phương tiện đi lại được đảm bảo an toàn.
Hiện tại công tác di rời người và tài sản đang được các xã vùng ngập lụt trên địa bàn huyện Vũ Quang triển khai gấp rút.
Những thông tin đáng chú ý khác, vào sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã khống chế một vụ cháy lớn.
Tại ngôi nhà cao tầng ở quận 5 và giải cứu hai người bị kẹt ở bên trong ra ngoài an toàn.
Vào hơn 7 giờ sáng cùng ngày, khói lửa bất ngờ bốc lên dữ dội tại ngôi nhà cao 4 tầng, bên dưới cho thuê kinh doanh.
Nằm tại địa chỉ 323 Nguyễn Trãi, quận 5, tp Hồ Chí Minh.
Lửa nhanh chóng bao trùm và lan nhanh lên các tầng trên của ngôi nhà, gây cháy lan sang cơ sở kinh doanh giày dép kế bên.
Lúc này bên trong nhà đang có hai người bị mắc kẹt, trong đó có một phụ nữ đang mang thai.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã điều động 10 xe chuyên dụng và hơn 70 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Ngăn không để xảy ra cháy lan tại các khu dân cư đông đúc.
Đồng thời đưa thang giải cứu hai người bên trong nhà ra ngoài an toàn.
Toàn bộ tuyến đường cũng được phong tỏa để phục vụ công tác chữa cháy.
Cửa quấn, rồi là nhà được bưng bịt tất cả các cái biển quảng cáo bên ngoài, khói khí như vậy.
Nhưng mà cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát phòng cháy Thành phố Hồ Chí Minh và lực lượng công an quận.
Cũng đã tích cực khắc phục mọi khó khăn để tiếp cận vào trong đám cháy để xử lý kịp thời, đặc biệt là cứu người bị nạn.
Vụ hỏa hoạn đã khiến ngôi nhà 4 tầng bị hư hại nặng.
Tiệm kinh doanh giày dép cũng bị ảnh hưởng do cháy lan, nguyên nhân đang được điều tra làm rõ.
Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với các thanh niên trên địa bàn về hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Tuy mới hoạt động thế nhưng số tiền mà các thanh niên dùng để đánh bạc lên tới hàng tỷ đồng.
Qua công tác xác minh, ban chuyên án xác định được cầm đầu đường dây này là Lê Anh Quân.
Chú tại xóm Quyết Tiến và Lê Hội Hoàn, chú tại xóm Hợp Tiến, cùng xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai.
Vào ngày 14 tháng 8, ban chuyên án đã đồng loạt triển khai các mũi công tác tiến hành bắt giữ được 6 đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận trung bình mỗi ngày các đối tượng đánh hàng chục triệu đồng.
Ngày ít nhất từ 15 triệu đồng và ngày nhiều nhất lên tới 130 triệu đồng.
Bước đầu cơ quan công an đã chứng minh được số tiền các đối tượng tham gia đánh bạc là hơn 1,3 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục xác minh làm rõ tin báo tội phạm đối với ông Đỗ Thanh Tâm.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Dự án Hoàng gia.
Đến nay, đơn vị đã tiếp nhận 319 đơn thư tố cáo của công dân ở 24 tỉnh thành phố trong cả nước.
Trước đó, đầu năm 2019, qua các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện công ty Hoàng Gia có nhiều hoạt động huy động vốn theo phương thức đa cấp.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng các thông tin tài liệu thu thập được, ngày 27 tháng 3.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định phân công nhiệm vụ để xác minh điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng đã phân công kiểm sát viên thực hành quyền công tố.
Kiểm soát việc tiếp nhận giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Phần lớn các khách hàng góp vốn cho công ty Hoàng Gia vay tiền ban đầu đều được trả lãi cao, kèm theo nhiều ưu đãi.
Mục đích của Hoàng Gia là khuyến khích khách hàng góp vốn ngày càng nhiều.
Sau đó tuyên bố giãn thời gian trả nợ, giảm lãi suất.

Thế là thành đông người lên thôi. Dạ, tôi có tham gia vô đó là hai gói, một gói 12 và một gói 132. Thì tham gia mới ngày 25 tháng 2 đây, thì đến giờ là chưa nhận được đồng nào.
Mà lại thấy là tức là hiện tượng của hoàng gia là phá sản, người dân là không được lấy rồi.
Hiện tại cái số tiền gốc của tôi bỏ vào 864 triệu.
Nếu thực hiện hợp đồng đủ 20 tháng là tôi sẽ được một.
Tỷ 720 triệu đấy. Đó.
Nhưng cho đến bây giờ thì mới thực hiện và chi trả được 500 triệu. 500.
Triệu trên tổng số tiền gốc.
Như vậy là cho đến bây giờ ngay cái tiền trả đủ gốc cho tôi cũng vẫn chưa đủ.
Đang còn thiếu nợ cả 400 triệu.
Chưa nói đến trả gốc và lãi tiếp theo.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã tiếp nhận 319 đơn của công dân.
Ở 24 tỉnh thành trong cả nước.
Tố cáo ông Đỗ Thanh Tâm, giám đốc công ty tập đoàn Hoàng gia lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền còn nợ khoảng 30 tỷ đồng.
Ngoài làm việc với 95 bị hại ở Đắk Lắk, Công an tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản.
Đề nghị công an các địa phương phối hợp xác minh, lấy lời khai đối với những người có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có thông báo về việc tổ chức phân luồng giao thông.
Bố trí các điểm giao thông tĩnh để phục vụ lễ hội Trung thu phố cổ năm 2019 tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Các điểm trông xe cũng được bố trí bổ sung nhưng phải dành tối thiểu 1,5 mét cho người đi bộ.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải sẽ cấm các phương tiện giao thông đường bộ không đi vào các đường phố Hàng Mã.
Đoạn từ hàng Cót, hàng Gà đến ngã tư hàng Đường, Đồng Xuân, hàng Lược, hàng Rươi, hàng Trai, hàng Khoai.
Đoạn từ ngã tư Đồng Xuân Hàng Giấy đến ngã ba Hàng Khoai Hàng Lược.
Thời gian cấm đường phân luồng bắt đầu từ 7 giờ cho đến 22 giờ từ ngày 30 tháng 8 cho đến ngày 13 tháng 9 năm 2019.
Tức là bắt đầu ngày 1 tháng 8 cho đến ngày 15 tháng 8 âm lịch.
Sở Giao thông Vận tải lên kế hoạch cấm đường đoạn phố Phùng Hưng từ ngã ba Lê Văn Linh, Phùng Hưng cho đến hàng Cót Phùng Hưng.
Thời gian cấm đường từ 7 giờ cho đến 24 giờ các ngày thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật cuối tuần.
Các phương tiện giao thông, xe máy, xe đạp điện, xe đạp của các hộ dân trong khu vực cấm đường.
Để phục vụ tổ chức lễ hội Trung thu phố cổ được phép đi ra vào và có vé tích kê của ban quản lý lễ hội.
Để quản lý đảm bảo trật tự an ninh, an toàn giao thông trong khu vực.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Vi Thị Lan, sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Có sẹo chấm cách 1,9 cm dưới trước đầu mắt phải.
Đối tượng Đinh Văn Thủy sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại đội 9, xã Xuân Tiến, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Có nốt ruồi cách 2 cm trên trước cánh mũi trái.
Và đối tượng Hoàng Thị Hoa, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xóm 3 Quyết Thắng, xã Giao Tiến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Cao 1m58, mũi hếch và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.